Làng tái định cư Khe Chữ, Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam mới hình thành sau trận sạt lở núi kinh hoàng vào mùa mưa năm 2000.
Đến nay tại làng tái định cư này đã có hơn 140 hộ dân đã bắt đầu xây dựng lại cuộc sống tại nơi ở mới.
Để động viên chia sẻ những khó khăn mất mát của người dân do thiên tai gây ra, nhân dịp chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Đoàn công tác của lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã đến thăm hỏi và tặng quà cho bà con ở làng tái định cư Khe Chữ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi đến thăm làng tái định cư Khe Chữ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam Đinh Văn Thu.
Đã bày tỏ niềm vui, phấn khởi khi được biết cuộc sống và đất sản xuất của người dân nơi đây đã cơ bản ổn định.
Nhà cửa, hệ thống đường xá, nhất là hệ thống điện đã được đầu tư xây dựng bài bản.
Tuy cuộc sống tại nơi ở mới còn nhiều khó khăn, nhưng bà con nơi đây đã đoàn kết một lòng.
Tiếp tục cố gắng khắc phục khó khăn.